các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hong Min, nhà nghiên cứu tại Viện Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc có trụ sở tại Seoul cho rằng, đợt bùng phát COVID-19 hiện nay tại Triều Tiên liên quan chặt chẽ đến lễ duyệt binh ngày 25 tháng
Triều Tiên đã tổ chức cuộc duyệt binh lớn ở thủ đô Bình Nhưỡng vào ngày 25 tháng 4 để kỷ niệm 90 năm thành lập quân đội.
Cảnh quay trên truyền hình cho thấy hàng nghìn người không đeo khẩu trang đã tụ tập tại quảng trường Kim Nhật Thành để theo dõi sự kiện.
Ông cho biết.
Hơn 20.000 người đã chuẩn bị cho cuộc duyệt binh trong 2 tháng trước khi sự kiện diễn ra và ở lại thủ đô để chụp ảnh kỷ niệm với ông Kim Jong Un.
Khi nhiều người xuất hiện triệu chứng sốt, Triều Tiên dường như nhận ra mức độ nghiêm trọng của tình hình và tiến hành xét nghiệm sau khi những người tham gia duyệt binh đã trở về địa phương.
Việc tổ chức duyệt binh với sự tham dự của nhiều người như vậy khi biến chủng Omicron đang lây lan ở nước láng giềng Trung Quốc, cho thấy Bình Nhưỡng dường như đã quá.
Tự tin vào khả năng đối phó và ngăn chặn virus của mình.
Chân ông Seong Chang, chuyên gia thuộc Viện Sejong của chính phủ Hàn Quốc nhận định.
Triều Tiên là một trong những quốc gia đầu tiên đóng cửa biên giới vào tháng 1 năm 2020 sau khi dịch bùng phát ở Trung Quốc.
Chính sách quản lý biên giới nghiêm ngặt này được cho là đã giúp Triều Tiên không ghi nhận ca nhiễm nào trong 2 năm qua.
bình nhưỡng từng tổ chức duyệt binh vào tháng chín năm hai nghìn hai mươi một

Với sự tham dự của hàng nghìn người không đeo khẩu trang, song không có ca nhiễm nào được báo cáo.
Nhưng theo thời gian, Triều Tiên có thể đã nới lỏng cảnh giác trong nước khi truyền thông không còn thường xuyên đưa tin về công tác chống dịch.
Giới phân tích cho hay.
Vào thời điểm lễ duyệt binh tháng 9 năm 2021, Triều Tiên vẫn hạn chế chặt chẽ người và hàng hóa đến từ Trung Quốc.
Yang Mujin, giáo sư tại Đại học Nghiên cứu Triều Tiên có trụ sở.

Đầu năm nay, Triều Tiên đã nới lỏng chính sách phong tỏa các tuyến lưu thông hàng hóa qua biên giới với Trung Quốc.
Ông Zhang nhận định, virus có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên qua các con đường như vận tải đường sắt, tàu hàng và có thể là hoạt động buôn lậu qua biên giới.
Triều Tiên ngày hôm nay đã ghi nhận thêm 392.920 trường hợp bị sốt nhẹ và 8 ca tử vong, nâng tổng số người tử vong lên 50 kể từ khi nước này xác nhận ca nhiễm nCoV đầu tiên.
Tuy nhiên, truyền thông Triều Tiên không nói rõ có bao nhiêu ca sốt và tử vong trong số này là do COVID-19.
Chủ tịch Kim Jong-un đã yêu cầu quân đội Triều Tiên tham gia chống dịch, triển khai lực lượng quân y hùng hậu nhằm ổn định ngay việc cung cấp thuốc ở Bình Nhưỡng để đối phó với đợt bùng phát COVID-19.
Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Kính chúc quý vị và các bạn đón một ngày mới đầy hứng khởi.
Và những tin tức có liên quan đến tình hình dịch COVID-19 vẫn chưa hết nóng.
Có thể thấy rằng ở Triều Tiên hiện đang loay hoay đối phó với COVID-19.
Rõ nhất, ông Kim Jong-un đã chỉ đạo khẩn cấp giải phóng và cung cấp kịp thời thuốc từ nguồn dự trữ quốc gia cho hệ thống nhà thuốc, đồng thời lệnh cho hệ thống các nhà thuốc chuyển sang chế độ hoạt động 24 giờ.
Trước đó, nhà lãnh đạo Kim Jong Un tiếp tục triệu tập họp Bộ Chính trị để đưa ra các hướng dẫn, chỉ đạo trong nỗ lực đối phó với đại dịch.
Tại cuộc họp, nhà lãnh đạo Triều Tiên chỉ trích thái độ làm việc vô trách nhiệm và khả năng tổ chức điều hành yếu kém của một số bộ phận quan chức cũng như ngành y tế công cộng.
Theo ông, những người này đã không hoàn thành trách nhiệm và không nhìn nhận đúng thực chất về cuộc khủng hoảng hiện nay.
Ông Kim Jong Un chỉ đạo khẩn cấp giải phóng và cung cấp kịp thời thuốc từ nguồn dự trữ quốc gia cho hệ thống nhà thuốc, đồng thời lệnh cho hệ thống các nhà thuốc chuyển sang chế độ hoạt động 24 giờ.
Sau cuộc họp, Triều Tiên đã ban hành lệnh của Chủ tịch Quân ủy Trung ương về việc ổn định nguồn cung cấp thuốc ngay lập tức cho thủ đô Bình Nhưỡng bằng cách huy động nguồn lực của quân đội.
Bên cạnh công tác phân phối thuốc được chú trọng, truyền thông Triều Tiên cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền về các biện pháp chống dịch như vệ sinh đường hô hấp, uống nước đầy đủ.
Bác sĩ bệnh viện Kim Man Yu, ông Ri Yong Soo cho biết, điều quan trọng là mọi người phải nghỉ ngơi đầy đủ và uống nhiều nước để tránh mất nước.
Ngoài ra, mọi người cũng cần phải ăn những thứ dễ tiêu hóa, giữ vệ sinh răng miệng và xúc miệng bằng nước muối thường xuyên.
Trước diễn biến dịch bùng phát mạnh, thế giới liên tiếp đưa ra những lời đề nghị hỗ trợ Triều Tiên.
Phát biểu trước Quốc hội Hàn Quốc ngày hôm qua, tân Tổng thống Yoon Suk Yeol khẳng định ông sẽ nỗ lực giúp Triều Tiên đối phó với đợt bùng phát COVID-19 hiện nay.
Đề nghị gửi vaccine và các nguồn cung cấp cần thiết khác nếu Bình Nhưỡng đồng ý chấp nhận.
Ông Yoon nhấn mạnh.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ không trì hoãn việc cung cấp hỗ trợ cần thiết cho người dân Triều Tiên.
Nếu Triều Tiên chấp nhận sự hỗ trợ của chúng ta, chúng ta sẽ không dự trữ thuốc men, bao gồm vaccine COVID-19, thiết bị y tế và cả nhân viên y tế.
Hàn Quốc đang lên kế hoạch tổ chức một cuộc thảo luận ở cấp chuyên viên với phía Triều Tiên để thúc đẩy sự hỗ trợ này.
Đến nay, Triều Tiên đã nhận được nhiều lời đề nghị hỗ trợ từ cả Liên Hợp Quốc, Trung Quốc, Nga.
theo một nguồn tin ngoại truyền
Ngoại giao hôm qua cho biết, Triều Tiên đã thông qua kênh ngoại giao để đề nghị Trung Quốc hỗ trợ hàng hóa và trang thiết bị chống dịch COVID-19.
Đồng thời tiết lộ các cuộc đàm phán đang được tiến hành, song không nêu cụ thể Triều Tiên yêu cầu điều gì.
Được biết, từ ngày 12 tháng 5, Triều Tiên đã phong tỏa toàn bộ các tỉnh, thành phố trong cả nước để hạn chế lây lan dịch bệnh COVID-19.
Nước này cho biết phần lớn số ca tử vong xuất phát từ nguyên nhân người dân bất cẩn trong việc dùng thuốc.
Và thiếu kiến thức và hiểu biết về dịch bệnh cũng như phương pháp điều trị.